Thưa quý vị và các bạn, lãnh tụ cách mạng Fidel Castro của Cuba đã qua đời ở tuổi 90.
Để lại niềm tiếc thương vô hạn đối với nhân dân Cuba cũng như phong trào cánh tả trên toàn thế giới.
Cho đến nay, Fidel Castro vẫn luôn là một nhân vật có tầm ảnh hưởng lớn.
Một biểu tượng về một con người kiên cường đấu tranh cho tinh thần độc lập dân tộc.
Và vì cuộc sống ấm no hạnh phúc của con người.
Lãnh tụ Cuba Fidel Castro sinh ngày 13 tháng 8 năm 1900.
Ông là một nhà cách mạng vĩ đại, một trong những người kiệt xuất nhất của thế kỷ XX.
Ông là người đã ghi danh Cuba vào lịch sử nhân loại với cuộc cách mạng lật đổ chế độ độc tài.
Tập hợp các lực lượng cách mạng Cuba vào một chính đảng duy nhất và sáng lập nhà nước xã hội chủ nghĩa tại Cuba.
Lãnh tụ Fidel Castro từng nắm giữ chức vụ thủ tướng Cuba từ năm 1956 tới năm 1979.
Và sau đó là chủ tịch Cuba cho tới khi từ nhiệm.

Ông cũng là bí thư thứ nhất của Đảng Cộng sản Cuba trong giai đoạn 1965 đến năm 2011.
Cuộc tấn công lịch sử vào trại lính Moncada ngày 26 tháng 7 năm 1975.
Là sự kiện thường được kỷ niệm như khởi đầu của cuộc cách mạng năm 1959.
Fidel vừa là nhà chỉ huy, vừa là chiến sĩ nơi tuyến đầu.
Sau khi cách mạng thành công, tinh thần tiên phong gương mẫu đó vẫn tiếp tục được ông thể.
các lực lượng của cuba sẽ thể hiện cả trong các chiến dịch quốc phòng
Như chiến dịch truy quét các nhóm vũ trang phản cách mạng hay chiến thắng Giron năm 1961.
Lòng quả cảm sẵn sàng đối diện với hiểm nguy là điều mà Fidel chưa bao giờ đánh mất.
Kể cả khi đã là lãnh đạo tối cao của Cuba.
Ông đã được ghi danh vào sách kỷ lục Guinness là người sống sót qua nhiều âm mưu ám sát nhất.
Vụ theo thống kê chính thức của Cuba.
Trên thế giới.
Ít người đạt được niềm vinh quang ghi tên mình vào huyền thoại ngay khi đang sống.
Fidel Castro là một trong số đó.
Ông thuộc lớp các nhà cách mạng kiệt xuất của thế giới thứ ba.
Từng cống hiến đời mình cho lý tưởng tự do và giải phóng dân tộc như Hồ Chí Minh, Nelson Mandela.
Fidel đã trở thành một người anh hùng.
Một nguồn cổ vũ tinh thần của những dân tộc nghèo đói và bị áp bức trên thế giới.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Cuba do Chủ tịch Fidel Castro đứng đầu.
Hơn 50 năm qua, đất nước Cuba đã có những thay đổi sâu sắc.
Năm 2013, tỷ lệ tăng trưởng GDP của Cuba 2,7.
năm hai nghìn mười bốn hai hai

Xuất khẩu dịch vụ, đặc biệt là dịch vụ y tế, là ngành kinh tế lớn nhất.
Mang về cho Cuba từ 6 đến 8 tỷ đô la mỗi năm.
Đặc biệt, sau hơn nửa thế kỷ cấm vận phi lý.
Cuối cùng, chính quyền Mỹ đã dỡ bỏ lệnh cấm vận và tái thiết lập quan hệ ngoại giao với Cuba.
vào ngày hai mươi tháng bảy năm hai nghìn mười năm
Đây là một sự kiện tích cực mang tính bước ngoặt trong lịch sử quan hệ Mỹ Cuba.
Với những thành tựu này, hiện thực Cuba là bằng chứng sinh động, khẳng định trong thế giới đường đại.
Và trong những kỳ tích làm kinh ngạc cả thế giới của Cuba này.
Đều ghi dấu ấn đậm nét của vị lãnh tụ tài ba Fidel Castro.